Thưa quý vị, theo kế hoạch ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh sẽ mở phiên xét xử sơ thẩm lần thứ hai vụ buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh có liên quan tới công ty VN Pharma.
Chủ tọa phiên tòa là thẩm phán Phạm Lương Toản, Chánh án Tòa án hình sự Tòa án Nhân dân Tp Hcm.
Trước đó vụ án đã qua một lần xét xử sơ thẩm, tuy nhiên cấp phúc thẩm hủy án, điều tra xét xử lại.
Theo đó, gần 200 người sẽ được triệu tập tới phiên tòa xét xử bị cáo Nguyễn Minh Hùng, nguyên tổng giám đốc công ty cổ phần VN Pharma cùng với 11 đồng phạm về tội buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh có khung hình phạt lên tới tử hình.
Trước đó vào tháng 7 năm 2017, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên phạt Nguyễn Minh Hùng, Võ Mạnh Cường 12 năm tù về tội buôn lậu. 7 bị cáo còn lại trong vụ án bị kết án về tội buôn lậu và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Sau khi bản án được tuyên, dư luận đã có nhiều ý kiến phản đối mạnh mẽ vì cho rằng hành vi của các bị cáo là buôn bán thuốc chữa bệnh giả chứ không phải là hành vi buôn lậu.
Tháng 10 năm 2017, toàn bộ bản án sơ thẩm của Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã bị cấp phúc thẩm tuyên hủy để điều tra lại. Hội đồng xét xử nhận định.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Đống Đa, Hà Nội cho biết đã ra quyết định khởi tố bị can và tạm giam 2 tháng đối với Vũ Trung Trực sinh năm 1980.
trú tại xã Giao Châu, huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Sau 2 ngày điều tra, các trinh sát hình sự công an huyện Vĩnh Thạnh đã xác định được các đối tượng thực hiện vụ trộm trên là Đinh Văn Phụ 16 tuổi, Đinh Giang Nên 16 tuổi và Đinh Văn Tuấn 19 tuổi, cùng trú tại xã Vĩnh Thuận, huyện Vĩnh Thạnh.
Cả ba đối tượng đều đã bỏ học từ rất sớm, lười lao động, lại nghiện game nên để có tiền ăn chơi, bọn chúng đã lên kế hoạch đột nhập vào nhà ông Đinh Nôn trộm cắp tài sản.
Do ông bà già cho nên ông bà không nghe gì hết cho nên em mới vô được. Cái cửa bị hư cho nên em vô trong được rồi cái tủ ấy khóa sơ sài cho nên em mới cậy bằng tay được vô lấy tiền.
Ngoài vụ trộm nói trên, các đối tượng khai nhận còn thực hiện 3 vụ trộm khác trên địa bàn. Hiện công an huyện Vĩnh Thạnh vẫn đang tiếp tục điều tra để xử lý các đối tượng trên theo quy định của pháp luật.
Việc nhanh chóng điều tra làm rõ vụ án của lực lượng công an huyện Vĩnh Thạnh.
Đã thể hiện tinh thần vì nhân dân phục vụ, góp phần giữ cho địa bàn tuyến núi luôn được bình yên.
Hôm qua, tại Trung tâm Bảo trợ Xã hội tỉnh Lạng Sơn, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh phối hợp với Sở Ngoại vụ đã bàn giao 4 công dân Campuchia nhập cảnh trái phép vào Việt Nam cho Đại sứ quán Campuchia để đưa về nước theo đúng quy định của pháp luật.
Trước đó vào ngày 17 tháng 9, tại khu vực ngã ba Tà Lài, xã Tân Mỹ, huyện Văn Lãng, đội cảnh sát giao thông công an huyện Văn Lãng làm nhiệm vụ xử lý vi phạm luật an toàn giao thông đối với xe ô tô biển kiểm soát 12A 06450, phát hiện trên xe có 4 công dân Campuchia, bao gồm 2 người lớn và 2 trẻ em, không có giấy tờ nhập cảnh vào Việt Nam.
Tổ công tác đã bàn giao 4 công dân trên cho phòng quản lý xuất nhập cảnh công an tỉnh Lạng Sơn để điều tra làm rõ sự việc.
Qua xác minh, các công dân trên đều nhập cảnh trái phép vào Trung Quốc để sinh sống. Đến tháng 9 năm 2019 có nhu cầu trở về Campuchia, đã thuê người đưa dẫn về nhập cảnh trái phép vào Việt Nam. Khi đi đến khu vực biên giới thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Trong những năm gần đây tại tỉnh Bạc Liêu, tình trạng xuất cảnh trái phép có những diễn biến phức tạp. Vì thiếu hiểu biết, không tìm hiểu các thông tin cần thiết nên nhiều người dân đã xuất cảnh trái phép ra nước ngoài mà không hề lường trước được những cạm bẫy đang chờ đón mình. Phóng sự sau đây sẽ phản ánh rõ hơn về tình trạng này. Cô gái này là một trong số nhiều công dân Việt Nam bị lực lượng chức năng Trung Quốc trao trả cho Việt Nam năm 2018 vì không có giấy tờ xuất nhập.

Không những không được bảo vệ quyền của công dân, chị còn chịu cảnh đòn roi từ người chồng của mình.
Mô hình giúp bà con làm lúa nước Ca Ai đã được thực hiện từ năm 2014 và đã giúp cho nhiều bà con ở dân tộc Cư Rút chấm dứt được nạn thiếu đói, dứt bữa.
Vợ chồng anh Hồ Pong, người dân tộc Chứt ở bản Ca Ai, năm nay thu được khoảng 2,5 tạ lúa. Số lúa này đảm bảo cho gia đình anh đủ lương thực cho đến hết vụ đông xuân.
Gia đình anh tham gia mô hình trồng lúa nước từ những ngày đầu tiên khi bộ đội biên phòng về giúp đỡ hướng dẫn. Giờ đây gia đình anh không còn lo thiếu đói nữa.
Thời gian rảnh, vợ chồng anh còn trồng thêm rau, nuôi gà, lợn tăng gia sản xuất.
Do không phải đi rừng, không còn đói khổ, con cái anh được ăn học đầy đủ.
Không chỉ riêng gia đình anh Hồ Pong, cả bản Ca Ai với 83 hộ, 209 khẩu, năm nay được mùa lúa nước.
Năm hectare đất canh tác của cả bản năm nay cho được gần 25 tấn lúa.
Vụ mùa thành công, cả bản hối hả thu hoạch dưới cơn mưa tầm tã.
Số lúa này sẽ được đem tuốt, đợi nắng lên, cả bản đem phơi.
Bản Ca Ai nhiều năm nay đã không còn thiếu đói, dứt bữa.
Con em của bản được đến trường.
Bộ đội Biên phòng với cùng phối hợp với chính quyền địa phương giúp bà con những cái khâu khó như là chọn lựa giống, ủ giống, rồi là phay, tuốt.
Còn những cái khâu bà con có thể tự túc được như là gieo, rồi là lấy nước, làm cỏ, bón phân.
Và có thể nói là bà con rất là tích cực tham gia.
Hiện nay bà con tích cực tự giác tham gia và mang lại hiệu quả rất là rõ rệt.
Đã góp phần cải thiện phần để mà giúp cho bà con có lương thực, đảm bảo cho cuộc sống.
Không chỉ hỗ trợ bà con trồng lúa nước, nhiều mô hình kinh tế khác cũng được các chiến sĩ bộ đội biên phòng cửa khẩu quốc tế Cha Lo hướng dẫn cho 13 bản thuộc đồn quản lý.
Thành công của bà con cũng là niềm vui của các cán bộ chiến sĩ nơi đây.
Thành công này đã đem lại hiệu quả rõ rệt.
Việc gắn kết tình quân dân, đảm bảo hơn trong việc ổn định trật tự xã hội tại các xã vùng biên.
Người đội mũ bảo hiểm có thể giảm đến 85% những chấn thương do tai nạn gây nên so với những người không đội nón bảo hiểm.
Tuy nhiên thì tại thị trấn Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái, không khó để có thể bắt gặp người điều khiển xe máy, xe máy điện không đội mũ bảo hiểm, bất chấp quy định của pháp luật và sự nguy hiểm cho bản thân.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Không khó để bắt gặp những hình ảnh này tại các cung đường của thị xã Nghĩa Lộ.
Khi thấy bóng dáng của lực lượng chức năng.
Thì người vi phạm quay đầu xe hoặc chống đối như thế này.
Và khi được hỏi, sẽ có rất nhiều lý do để người ta biện minh cho hành vi của mình. Tại là vừa nãy em vừa đứng ở chỗ vỉa hè nên là nhà bọn em ngay gần đây, em quên cái tưởng ấy, quên không đội. Tại sao anh đi đường mà lại không đội mũ bảo hiểm vậy ạ? Em vừa đi một đoạn từ kia đến chỗ dốc đỏ. Tại sao mà có mũ ở đây lại anh không đội ạ? Em bảo em đi một đoạn ngắn. Nên không cần đội. À. Em để quên mũ ở nhà em.
Không đội mũ bảo hiểm đã là vi phạm pháp luật, nhưng người dân còn vô tư chở ba và cũng không đội mũ bảo hiểm.
Trong 8 tháng vừa qua, lực lượng cảnh sát giao thông công an thị xã Nghĩa Lộ đã xử lý 1.080 trường hợp vi phạm về việc không chấp hành đội mũ bảo hiểm khi tham gia giao thông.
Tuy nhiên, do đặc thù địa bàn phần lớn là người đồng bào.
Ý thức còn hạn chế nên xử phạt xong đâu lại vào đó.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thị xã chúng tôi cũng phối hợp với phòng cảnh sát giao thông.
Cũng đã tăng cường tuần tra kiểm soát và cũng đã xử lý rất nhiều các trường hợp.
Nhưng mà cái tình trạng mà không đội mũ bảo hiểm vẫn diễn ra.
Và trong những cái tháng tiếp theo của năm 2019 thì lực lượng cảnh sát giao thông công an thị xã chúng tôi sẽ phối hợp với phòng cảnh sát giao thông.
Sẽ tăng cường công tác tuần tra kiểm soát và xử lý nghiêm đối với các trường hợp không đội mũ bảo hiểm trên địa bàn thị xã.
Một buổi ngoại khóa tuyên truyền về luật giao thông đường bộ tới các em học sinh trên địa bàn.
Rất nhiều tình huống được đưa ra, trong đó phần lớn nói về lợi ích cũng như hậu quả nếu không đội mũ bảo hiểm khi tham gia giao thông.
Sau khi tuyên truyền này thì em thấy các chú cảnh sát giao thông tuyên truyền về luật an toàn giao thông rất là đúng, hay và ý nghĩa.
Kể những câu chuyện rất là thiết thực đối với đời sống mà đã xảy ra trong địa phương em.
Từ buổi tuyên truyền ngày hôm nay thì người dân cũng như em sẽ hiểu thêm về luật giao thông và nắm rõ được.
Khi ra đường sẽ tuân thủ và chấp hành đúng những quy định mà trong luật giao thông cũng như những nội dung mà các chú đã tuyên truyền.
Mũ bảo hiểm từ lâu được xem là một biện pháp bảo vệ có hiệu quả, hạn chế thương tích vùng đầu cho người tham gia giao thông khi xảy ra tai nạn.
Pháp luật cũng quy định rất rõ về việc bắt buộc phải đội.
Mũ bảo hiểm và cài quay đúng cách khi điều khiển phương tiện lưu thông trên đường.
Để tình trạng này không còn tồn tại, phụ thuộc vào ý thức của mỗi người dân khi tham gia giao thông.
Và lực lượng cảnh sát giao thông cần đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Đồng thời đề xuất tăng mức xử phạt đối với những trường hợp vi phạm.
Có như vậy, vấn đề an toàn giao thông mới được cải thiện.
Thì con cái lại là.
Trái ngọt của mỗi gia đình.
Ai cũng mong muốn sau khi kết hôn sẽ có được những đứa con đáng yêu bụ bẫm.
Thế nhưng thực tế trong một vài năm trở lại đây thì tình trạng vô sinh đang ngày một gia tăng.
Vô sinh thì có rất nhiều nguyên nhân.
Tuy nhiên thì vô sinh do nam giới cũng chiếm tỷ lệ khá cao.
Nhiều khi các ông chồng luôn nghĩ rằng mình là phái mạnh thì khả năng vô sinh ít nên hay chủ quan về sức khỏe.
Chỉ đến khi đi khám thì mới rõ bệnh tình ra sao.
Và thậm chí là nhiều ông chồng còn ngại và e dè khi đặt chân đến những phòng khám nam khoa.
Ghi nhận sau đây sẽ cho quý vị và các bạn thấy tình trạng vô sinh ở nam giới đáng lo ngại ra sao.
Có mặt tại một bệnh viện chuyên khoa về điều trị vô sinh và hiếm muộn.
Chúng tôi ghi nhận có rất nhiều cặp vợ chồng đến thăm khám và điều trị vô sinh.
Gương mặt ai cũng bơ phờ, mệt mỏi và buồn bã.
Hỏi các bác sĩ được biết, tại các bệnh viện chuyên điều trị vô sinh có khoảng trên 90% nam giới.
Trong các cặp vợ chồng hiếm muộn có các chỉ số của tinh trùng dưới chuẩn.
Hầu hết nguyên nhân là do lối sống và sinh hoạt bất hợp lý.
Thì hiện tại thì em kết hôn được 6 năm rồi, thì cũng có một đứa con rồi.
Nhưng khoảng 4 năm trở lại đây thì thả thì không có dấu hiệu gì.
Nên em lên đến đây khám thôi.
Thì đến đây thì các bác sĩ khám thì bảo kết luận là tinh trùng bị yếu.
Từ lúc kết hôn đến giờ thì vẫn chưa có con.
Nên là bố mẹ bên nhà vợ với cả bên bố mẹ cũng đều hai bên ông bà đều giục.
Hai vợ chồng cũng xót ruột.
Nên là cũng kiểu đi khám ở mọi nhiều chỗ để xem tình hình như thế nào để cũng muốn có con.
Theo ước tính, Việt Nam có khoảng 1 triệu cặp vợ chồng vô sinh.
Trong đó 50% các cặp vợ chồng vô sinh ở độ tuổi dưới 30.
Là tỷ lệ vô sinh của các cặp vợ chồng trong độ tuổi sinh đẻ.
Điều đó cho thấy tình trạng vô sinh hiếm muộn đang dần trẻ hóa.
Và diễn biến ngày càng phức tạp.
Nếu như các bạn trẻ không chú ý giữ gìn sức khỏe thì sẽ ngày càng trở nên nghiêm trọng.
Vợ chồng em tuy cưới lâu như vậy nhưng mà chưa con cũng sốt ruột đấy.
Đi chạy chữa khám ở nhiều nơi cũng gọi là có bệnh thì đi vái tứ phương thôi.
Nhưng mà mãi cũng không có kết quả gì.
Khi đến khám thì bác sĩ cũng khuyên em thay đổi thói quen sinh hoạt.
Tại vì do nhu cầu công việc thì cũng rượu bia nhiều.
Ngồi trước máy tính cũng nhiều cho nên là cũng không sinh hoạt được điều độ.
Chất lượng tinh trùng cũng thấp.
Cho nên là bác sĩ khuyên về thay đổi thói quen sinh hoạt để có sức khỏe tốt hơn.
Có thể thấy rõ, tình trạng vô sinh hiếm muộn đang là gánh nặng cho rất nhiều gia đình.
Không chỉ gánh nặng về chi phí chữa trị mà nó còn đè nặng lên tâm lý của nhiều thế hệ trong một gia đình.
Và cũng từ đó không ít trường hợp gia đình đã bị tan vỡ khi không đạt được niềm mong mỏi có con.
Vâng, rõ ràng là với những ghi nhận trên thì chúng ta có thể thấy là tình trạng vô sinh ở nam.
Giới đang ngày càng đáng báo động và trở thành vấn đề đáng quan tâm không chỉ đối với Việt Nam mà cả thế giới.
Bởi chỉ trong một vài thập kỷ mà tỷ lệ người vô sinh đã tăng chóng mặt.
Theo các bác sĩ chuyên khoa, nguyên nhân dẫn tới vô sinh ở nam giới có nhiều nguyên nhân.
Tuy nhiên, dưới đây là những nguyên nhân cơ bản và thường gặp.
Thứ nhất là tổn thương cấu trúc di truyền của tinh trùng và tế bào sinh tinh.
Nhiều nghiên cứu đã chứng minh rằng việc tiếp xúc với hóa chất công nghiệp, ô nhiễm môi trường.
Và các gốc oxy hóa tự do có thể dẫn đến giảm khả năng thụ tinh.
Bất thường trong phát triển hợp tử và phôi thai, tăng khả năng sẩy thai, lưu thai.
Thứ hai là chế độ ăn uống thiếu lành mạnh.
Ngày nay, với việc sử dụng quá nhiều chất kích thích như rượu bia, hút thuốc lá.
Cũng có thể làm ảnh hưởng đến sức khỏe của nam giới.
Thứ ba là làm việc và sinh hoạt trong môi trường độc hại.
Do môi trường làm việc sinh hoạt tiếp xúc với nhiều chất độc hại, kim loại nặng.
Hay làm việc trong môi trường có nhiệt độ cao, liên tục ngồi bên máy tính.
Ít vận động có nguy cơ bị hiếm muộn, vô sinh cao hơn hẳn.
Bên cạnh đó thì nam giới có thói quen để điện thoại di động trong túi quần.
Cũng nguy hiểm bởi bức xạ điện tử. Bức xạ điện từ có thể gây ảnh hưởng tiêu cực đến chất lượng của tinh trùng.
Thứ tư là việc tắm nước nóng.
Khi sử dụng nước nóng để tắm không nên sử dụng ở nhiệt độ quá cao.
Bởi nhiệt độ nước nóng quá cao thì sẽ gây ra bất lợi cho tinh trùng của nam giới.
Và cuối cùng là các bệnh về tình dục.
Trường hợp nam giới gặp một số bệnh nhiễm trùng có thể ảnh hưởng đến sức khỏe.
Và gây ra khả năng hiếm muộn vô sinh.
Ngoài ra thì nhiều trường hợp nam giới vô sinh mà nguyên nhân không thể xác định.
Trong đó có một vài phỏng đoán cho rằng có thể là nguyên nhân do di truyền.
Vâng, gõ cửa đến nhiều nơi hỗ trợ chữa vô sinh và áp dụng mọi phương pháp.
Là tâm lý chung của rất nhiều những cặp đôi đang khát khao.
Mong muốn được đón chào một sinh linh bé bỏng.
Tuy nhiên thì vô sinh ở nam giới muốn biết được biện pháp hỗ trợ có chữa được hay không?
Thì phải thăm khám và làm các xét nghiệm cần thiết để được chẩn đoán rõ nguyên nhân.
Và có phác đồ khắc phục thích hợp.
Trước tiên để điều trị vô sinh ở nam giới.
Cánh mày râu cần có chế độ thói quen sinh hoạt khoa học để cải thiện chức năng sinh lý của mình.
Cụ thể nên hạn chế dùng rượu, thuốc lá.
Nghỉ ngơi, thư giãn và sắp xếp công việc một cách hợp lý để tránh căng thẳng, áp lực.
Nên ăn uống khoa học, hợp vệ sinh và có chế độ sinh hoạt lành mạnh. Sau 12 tháng quan hệ tình dục đều, hai vợ chồng mà chưa thấy có bầu thì được xếp vào cái nhóm mà vô sinh hiếm muộn. Vô sinh hiếm muộn ở đây tức là không ở cái thời điểm đấy.
Vô sinh ở nam giới thường không có những triệu chứng, dấu hiệu rõ ràng.
Một người đàn ông có vấn đề về khả năng sinh sản vẫn sinh hoạt bình thường.
Bằng mắt thường cũng không thể nhận biết được số lượng và chất lượng tinh trùng.
Do vậy, để biết chính xác thì cần đến các cơ sở y tế để thăm khám.
Quan trọng nhất vẫn là cần phải có một tâm lý thoải mái.
Và lắng nghe mọi tư vấn điều trị của các bác sĩ để tình trạng sức khỏe được cải thiện tốt hơn.
Từ xưa nay, từ hàng ngàn năm nay rồi, từ khi chúng tôi chưa ra đời thì đã có những cái bài thuốc của Đông y dân gian.
Tức là kem trứng gà mật ong ăn liên tục như thế.
Với trứng gà con so và với mật ong rừng.
Thì nó đảm bảo chất tinh trùng nó tăng lên hoặc giữ được tinh trùng nó không mất đi.
Thế rồi những cái bài thuốc đông y của đông y trước đây.
Thì hiện nay thì về Tây y thì có rất nhiều thuốc để tăng trưởng tinh trùng.
Để làm cho chỉ cần bệnh nhân đến sớm, chẩn đoán sớm, phát hiện sớm.
Thì vẫn có thể là có nhiều phương pháp để mà có bệnh nhân có thể có con.
Ngoài có con tự nhiên thì ngoài ra còn có thể hỗ trợ sinh sản.
Bằng làm IUI, tức là bơm tinh trùng trực tiếp vào tử cung.
Hoặc là người ta làm thụ tinh ống nghiệm lấy tinh trùng của người nam giới.
Lấy trứng của người phụ nữ cho thụ tinh ống nghiệm.
Sau đó mới đưa trở lại tử cung người phụ nữ thì cái tỷ lệ thành công rất cao.
Khi mà kết hôn sau một năm quan hệ tình dục đều bình thường.
Mà không thấy có bầu bí gì thì tốt nhất là đi khám để sàng lọc nguyên nhân.
Tìm nguyên nhân từ hai vợ chồng để can thiệp sớm.
Có những nguyên nhân có thể điều trị rất là sớm.
Có những cái bất thường thậm chí là đến chỉ cần tư vấn tâm lý.
Về những cách thay đổi chế độ ăn, chế độ sinh hoạt, chế độ lao động.
Chế độ sinh hoạt tình dục thì sau đó thì hoàn toàn bệnh nhân có thể tốt trở lại bình thường.
Ngoài ra thì cũng khuyến cáo là chúng ta có thể đi khám sớm.
Để sàng lọc những bất thường, kiểm tra sức khỏe sinh sản tiền hôn nhân.
Hoặc là ngay từ ở những tuổi độ tuổi.

Những chương trình khám y tế học đường để sàng lọc những bất thường về sinh dục sinh sản.
Để can thiệp sớm cho các bạn để tránh những ảnh hưởng về sau.
Với sự phát triển của y học ngày nay, tình trạng vô sinh nam vẫn hoàn toàn.
Có thể được điều trị với các biện pháp tiên tiến và hiện đại.
Do đó các ông bố không cần quá lo lắng mà cần phải có một chế độ sinh hoạt lành mạnh.
Điều trị tại những cơ sở uy tín và đảm bảo để chăm sóc sức khỏe một cách tốt nhất.
Trong phần tiếp theo của chương trình, nhiều bệnh viện ở thành phố Hồ Chí Minh.
Tầm soát ung thư vú miễn phí. Sân khấu phía Nam tìm khán giả học đường. Quý vị.

Đồng nghiệp của chúng tôi ở miền Nam sẽ gửi tới quý vị những thông tin thú vị khác.
Xin mời phóng viên của Sáng Phương Nam.
Xin cảm ơn biên tập viên Phương Thảo và biên tập viên Thu Hương.
Thưa quý vị, Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra làm rõ nguyên nhân.
Một người đàn ông tử vong bất thường khi đang ngồi nghỉ tại một quán nước ven đường.
khoảng mười bốn h chiều ngày hai mươi ba tháng chín người đàn ông đi xe gắn máy biển số năm mươi chín f một trăm năm mươi ba nghìn tám trăm bốn mươi
Vào trước số 641 quốc lộ 1 quận Bình Tân để nghỉ ngơi uống nước.
Một lúc sau ông này bất ngờ nôn ói rồi gục xuống đất.
Mặc dù người dân đã đưa nạn nhân đi cấp cứu, song ông này đã tử vong.
Bước đầu nạn nhân được xác định là Trần Thanh Hưng, 58 tuổi, quê Hà Nam.
Công an quận Bình Tân sau đó có mặt khám nghiệm hiện trường.
Và lấy lời khai những người liên quan để phục vụ điều tra.
Cũng trong chiều ngày 23 tháng 9, cơn mưa lớn kéo dài hơn một giờ đồng hồ.
Đã khiến cho tuyến đường quốc lộ 1 đoạn qua vòng xoay An Lạc, quận Bình Tân.
Thành phố Hồ Chí Minh ngập trong nước, giao thông cửa ngõ phía Tây ra vào thành phố khó khăn và hỗn loạn.
Khoảng 13 h 30 phút chiều ngày 23 tháng 9, cơn mưa bất ngờ ập xuống và kéo dài hơn một giờ.
Tại địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã làm cho khu vực vòng xoay An Lạc, quận Bình Tân mênh mông nước.
Những vị trí trũng thấp nước ngập hơn nửa mét, di chuyển hết sức khó khăn.
Xe chết máy phải dẫn bộ gây nên tình trạng hỗn loạn.
Ùn tắc kẹt xe kéo dài nhiều cây số trên quốc lộ 1.
Lực lượng cảnh sát giao thông phải rất vất vả và tổ chức điều tiết phân luồng nhiều giờ liền.
Các nhân viên cấp thoát nước sau đó cũng có mặt tại khu vực này.
Tiến hành vớt rác khai thông dòng chảy giúp thoát nước nhanh hơn.
Hơn 17 giờ chiều nước vẫn chưa rút cạn tại khu vực vòng xoay An Lạc.
Giao thông qua khu vực tiếp tục khó khăn.
Người dân cho biết từ khi tuyến đường Kinh Dương Vương, quận Bình Tân được nâng cao gần 2 mét.
Thì tại vị trí vòng xoay An Lạc trũng thấp, do đó tình trạng ngập diễn ra thường xuyên mỗi khi trời mưa.
Trước thực trạng trên, cơ quan chức năng đã và đang tiến hành thi công.
Làm cống thoát nước cũng như sửa chữa nâng cao độ mặt đường tại khu vực này.
Hy vọng trong thời gian tới, khi công trình này hoàn thành sẽ khắc phục tình trạng ngập nước tại đây.
Giúp người dân đi lại thuận tiện hơn.
Thưa quý vị, ung thư vú đứng thứ tư trong số các bệnh ung thư có tỷ lệ người mắc mới cao tại Việt Nam.
Tuy nhiên, người dân chưa thật sự quan tâm tới việc tầm soát bệnh.
Dần đến phát hiện muộn gây khó khăn trong việc điều trị.
Vì vậy sắp tới Bệnh viện Chợ Rẫy và Bệnh viện Ung bướu tp hcm.
Sẽ tổ chức khám tầm soát ung thư vú miễn phí nhân ngày Phụ nữ Việt Nam ngày 20 tháng 10.
Phụ nữ trên 40 tuổi sẽ được Bệnh viện Ung bướu Tp hcm tầm soát ung thư vú miễn phí vào ngày 18 tháng 10.
Bác sĩ sẽ có buổi trò chuyện cung cấp kiến thức về bệnh.
Những tiến bộ trong điều trị cũng như giải đáp thắc mắc của chị em.
người dân có thể liên hệ đăng ký tầm soát tại bệnh viện trước ngày mười tháng mười qua số điện thoại hai mươi tám sáu nghìn hai trăm năm mươi một sáu nghìn hai trăm sáu mươi hai
Tại Bệnh viện Chợ Rẫy sẽ tiếp nhận khám lâm sàng, siêu âm vú và chụp nhũ ảnh miễn phí.
Cho 100 phụ nữ từ 40 tuổi trở lên, lịch khám vào thứ sáu hàng tuần từ ngày 4 tháng 10.
Và đăng ký tại phòng công tác xã hội bệnh viện Chợ Rẫy.
Ung thư vú có thể chữa khỏi hoàn toàn nếu phát hiện ở giai đoạn đầu.
Các bác sĩ khuyến cáo phụ nữ nên tầm soát ung thư vú theo định kỳ để giảm nguy cơ mắc bệnh.
Các bác sĩ khoa ngoại tiêu hóa Bệnh viện Thống nhất vừa thực hiện một thành công ca mổ cắt bỏ chùm khối u thượng thận.
Có trọng lượng lên đến 2,4 kg. Đây được coi là khối u to nhất từ trước đến nay được thực hiện tại Bệnh viện Thống nhất.
Sau nhiều năm đi làm ăn ở châu Phi, do không có điều kiện khám sức khỏe định kỳ.
Bệnh nhân nam 40 tuổi, nhà ở tp hcm trở về nước và đến khám tại Bệnh viện Thống Nhất.
Do có dấu hiệu bất thường ở bụng. Tại đây, các bác sĩ phát hiện bệnh nhân có khối u ổ bụng to, bụng chướng.
Sau khi đi thăm khám nhiều nơi nhưng các bệnh viện đều từ chối mổ do khối u to.
Bệnh nhân được các bác sĩ bệnh viện Thống Nhất điều trị và được chỉ định phẫu thuật.
Một khối u mà nó tái phát thì nó khó hơn các khối u mà nguyên phát nhiều vì nó dính do cuộc mổ.
Rồi mình không biết cái diễn tiến nó thế nào.
Cho nên khi mà trước khi mổ chỉ nghĩ rằng thôi cứ ít nhất ông này ông còn trẻ quá.
Thì cho ông một cơ hội với cái khối u mình nghĩ đến 80% là không cắt được.
Thì cái đó là cái điều đáng mừng.
Trong khoang bụng bệnh nhân, các bác sĩ phát hiện có đến 3 khối u kích thước lớn chèn ép nhiều cơ quan.
Nằm sau phúc mạc nửa bụng trái, mỗi khối 14,5 cm, xâm lấn lách, chèn ép thận trái xuống.
Được biết trước đó bệnh nhân từng phẫu thuật cắt khối u thượng thận trái cách đây 15 năm.
Các bác sĩ đã hội chẩn bàn bạc cách thực hiện sao cho lấy được khối u một cách an toàn.
Ít gây ảnh hưởng đến bệnh nhân nhất.
Sau nhiều giờ phẫu thuật, kíp mổ đã lấy ra được 3 khối u có trọng lượng 2,4 kg.
Khó nhất là có lấy được một sợi chảy máu.
Khi mà mổ thì phải bảo đảm làm sao rằng nếu mình không cắt được, khối u này vẫn còn ở trong bụng.
Và không gây hại đến các cái tạng, các cái cơ quan khác.
Mà khó nhất là giữ được thận của bên thận bên trái.
Nghĩ là mình không thể nào sống với khối u này một thời gian lâu được.
Vì năm nay mình chỉ mới 40 tuổi thôi.
Mà 40 tuổi thì mình bây giờ mình cứ nghĩ giống như là một cái cây.
Mà mình cứ chặt cái cây hoài thì là cái chất bổ của cái cây nó dồn vô cái gốc.
Mà khi mà nó dồn vô cái gốc nhiều quá đó.
Thì là nay mai nó cũng sẽ gây ra một cái chuyện mà coi như là.

Sức khỏe của anh như thế nào? Cũng tốt lắm mà chị, em ăn uống đa dạng à.
Theo các bác sĩ, khối u sau phúc mạc to 2,4 kg như vậy rất hiếm và khó cắt.
Do nguy cơ xâm lấn các cơ quan khác.
Việc lấy ra khối u an toàn và đảm bảo chức năng của các bộ phận khác.
Đòi hỏi yêu cầu cao về chuyên môn của ekip phẫu thuật.
Được biết đây cũng là ca phẫu thuật khối u sau phúc mạc.
Có kích thước lớn đầu tiên mà các bác sĩ Bệnh viện Thống Nhất đã thực hiện thành công.
Tiếp tục với một thông tin về nông nghiệp.
Trên những chân đất lúa thiếu nước tưới hoặc sản xuất kém hiệu quả.
Một số hộ dân ở hai xã Phổ Khánh và Phổ Châu, huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã khoan giếng lấy nước để canh tác cây dưa lê dưa gang và cho thu nhập cao.
Tận dụng diện tích 4 sào ruộng sản xuất lúa kém hiệu quả.
Từ năm 2014, bà Huỳnh Thị Tho ở thôn Diên Trường, xã Phổ Khánh.
Bắt đầu canh tác sen kẽ cây dưa lê và dưa gang.
Hai loại dưa này thường được xuống giống từ cuối tháng 2 âm lịch hàng năm.
Theo bà Tho, canh tác hai loại cây này không khó.
Chỉ cần cung cấp đủ nước tưới thì cây sẽ sinh trưởng phát triển tốt.
Nhưng khá nhọc công vì phải thường xuyên ở ngoài đồng để chăm sóc và phòng trừ sâu bệnh.
Nhằm đáp ứng yêu cầu ngày càng cao của người tiêu dùng về thực phẩm sạch an toàn.
Vài năm gần đây, bà Tho áp dụng phương pháp diệt côn trùng gây bệnh bằng bẫy thuốc.
Chứ không phun thuốc trực tiếp lên cây trồng.
Bắt đầu mình mua thuốc ăn, mình mới bỏ mít và đường, có chất mùi thơm thôi, thơm rồi cũng được. Mua chơi thuốc ăn trộn, mỗi thứ mỗi ít, bỏ chung vô rồi trộn, treo thôi chứ còn không có bơm thuốc bơm gì á. Nhử cho nó khỏi chết cái trái dưa, nó khỏi hư, đó nó vô nó chết mà lũ khổ ấy đó. Quá chừng hết. Anh em nào không có bơm cái gì, bây giờ là mua thuốc nhử hết. Nhử hết là ăn dân ăn họ không có độc để hả, để không có độc rồi hết nữa. Vừa làm dưa sạch. Vì dưa có khoảng thời gian sinh trưởng ngắn, khoảng từ 50 đến 60 ngày.
Nên bà Tho khoan giếng tận dụng nguồn nước ngầm từ đầm An Khê.
Trồng dưa quanh năm với phương thức trồng gối vụ.
Do đó, ruộng bà Tho lúc nào cũng có dưa bán cho thương lái.
Trong và ngoài địa phương.
Mỗi sào ruộng bà Tho thu hoạch từ 3 đến 4 tạ dưa một vụ.
Do có vị ngọt mát, hương vị thơm ngon đặc trưng, giúp giải nhiệt trong mùa nắng nóng.
Nên dưa lê, dưa gang được thị trường khá ưa chuộng.
Thu hoạch đến đâu, thương lái đến tận ruộng thu mua đến đó.
Hoặc được bà Tho vận chuyển bỏ mối ở các chợ trong huyện.
Chợ tuần có, rồi còn thì tôi bán lẻ. Bó sĩ giá 15 ngàn, dưa to không là 13 ngàn, còn dưa bùi là tôi bó sĩ 8 ngàn, có nhỏ nhỏ là 3 ngàn.
Đây là một trong những mô hình bước đầu mang lại hiệu quả khả quan trong việc chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Đối với những diện tích canh tác lúa nhưng thiếu nước tưới hoặc sản xuất kém hiệu quả.
Tuy nhiên, trước giờ các hộ dân sản xuất dưa lê, dưa gang ở hai xã Phổ Khánh và Phổ Châu.
Chỉ trồng theo phong trào tự phát và kỹ thuật chăm sóc chủ yếu dựa vào kinh nghiệm truyền thống.
Nên có những mùa vụ sản lượng thấp.
Mặt khác, việc người dân tự ý khoan giếng ồ ạt phục vụ cho tưới tiêu cũng không phải là giải pháp được khuyến khích.
Vì thế, chính quyền địa phương và các cấp ngành liên quan cần quy hoạch vùng chuyên canh cho hai loại cây trồng này.
Đồng thời hỗ trợ nông dân về kỹ thuật canh tác cũng như tìm đầu ra ổn định cho cây dưa lê, dưa gang.
Nhằm góp phần nâng cao thu nhập cho người nông dân.